Đông xuân là vụ lúa chính của bà con nông dân ở tỉnh Con Tum.
Hiện đang là thời kỳ cao điểm thu hoạch vụ lúa này.
Thế nhưng nhiều người dân ở huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đang buồn rầu lo lắng vì năng suất sụt giảm.
Tại xã Sa Nghĩa, huyện Sa Thầy, hàng chục hộ nông dân đang đối mặt với nguy cơ thiếu đói.
Do năng suất lúa sụt giảm từ 30 đến 40.
Bà con nông dân ở đây cho biết cây lúa từ khi gieo xạ cho đến khi trổ bông đều phát triển tốt.
Nhưng đến giai đoạn phơi mau, ngậm hạt bông, lúa lại bị lép hạt.
đạo ôn cổ bông là bệnh thường gặp trên cây lúa

Do bà con xạ lúa quá dày, trong khi bón phân vô cơ không cân đối, phun thuốc trừ sâu bệnh không kịp thời theo khuyến cáo.
Cùng với thời tiết khi cây lúa trổ bông gặp mưa không thuận lợi nên dẫn đến cây lúa bị lép hạt không cho thu hoạch. Tôi cũng xin thay.

Phòng chuyên môn thống kê, ra soát mức độ thiệt hại để có chính sách hỗ trợ bà con.
Phòng chuyên môn cũng đang tham mưu ban huyện phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân các xã để rà soát cái diện tích và cái diện tích mà năng suất bị thấp.
Hướng mà để nếu mà năng suất quá bị ảnh hưởng quá thì sẽ tham mưu ban huyện là có cái hướng là tham mưu để hỗ trợ cho nhân dân với cái định mức với mức hỗ trợ.
Đa số các hộ dân trên địa bàn huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum chỉ có từ 1 đến 2 sào lúa ruộng.
Để sản xuất bảo đảm lương thực cho gia đình trong năm. Việc thất thu vụ lúa chính trong năm đang khiến cho nhiều hộ dân nơi đây lo lắng sẽ ảnh hưởng lớn đến cuộc sống hàng ngày của bà con.